Ngày giỗ tổ Hùng Vương, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dự lễ dâng hương tưởng niệm các vua hùng.
Tại Điện Kính Thiên trên đỉnh núi Nghĩa Lĩnh thuộc khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng.
Ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Cùng dự buổi lễ có Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, Đại tướng Lương Cường.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương Bùi Thị Minh Hoài.
Lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các bộ ban ngành, cơ quan trung ương, các tỉnh thành phố.
Và hàng vạn người dân trên mọi miền Tổ quốc, kiều bào ta ở nước ngoài và du khách quốc tế.
Từ sáng sớm, các đại biểu đã tề tựu đông đủ trước sân hành lễ tại khu trung tâm lễ hội đền Hùng.
Trong không khí trang nghiêm, tiếng nhạc trầm hùng, đúng 6 giờ 30 phút, đoàn đại biểu cùng khối nghi thức.
Đội rước kiệu, lễ vật khởi hành từ sân hành lễ dần tiến qua nghi môn, đền hạ, đền trung lên đền thượng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dẫn đầu đoàn đại biểu lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ, ngành.
Cơ quan trung ương, các tỉnh, thành phố, tỉnh Phú Thọ và nhân dân về dự lễ dâng hương.
Tại điện Kính Thiên trên đỉnh núi Nghĩa Lĩnh linh thiêng, với tấm lòng thành kính.
Tri ân công đức tổ tiên, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo địa phương.
Vào thượng cung dâng hương, hoa, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc các bậc tiền nhân đã có công dựng nước.
Để con cháu nối tiếp truyền thống lạc hồng, xây dựng đất nước Việt Nam giàu đẹp, văn minh như ngày nay.
Trước anh linh quốc tổ Hùng Vương và các vị thánh thần phụ thờ theo vua tổ.
Lãnh đạo tỉnh Phú Thọ đã đọc chúc văn khắc ghi công đức cha rồng, mẹ tiên và các vua hùng đã có công dựng nước.
Kính cáo trước anh linh các bậc tiền nhân về những thành tựu to lớn mà toàn Đảng.
Toàn dân ta đã đạt được trong công cuộc đổi mới, hội nhập và phát triển.
Sau lễ dâng hương, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đến thăm Trung tâm Thông tin Chỉ huy.
Công an tỉnh Phú Thọ đặt tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, động viên cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2024.
Thủ tướng ghi nhận, biểu dương những nỗ lực cố gắng của cán bộ chiến sĩ lực lượng công an tỉnh Phú Thọ.
Trong triển khai các phương án bảo đảm tuyệt đối an toàn giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2024.
Thủ tướng lưu ý lực lượng công an Phú Thọ cần đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, khai thác hiệu quả.
Trung tâm thông tin chỉ huy để phục vụ hiệu quả công tác lãnh đạo, chỉ huy, điều hành trong công an nhân dân.
Kiểm soát ngăn chặn không để các thế lực thù địch, bọn tội phạm lợi dụng hoạt động, phối hợp chặt chẽ.
Với các sở ban ngành trên địa bàn tỉnh để làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc. Phải bám dân, bám địa bàn, tuyệt đối không được chủ quan, lơ là, mất cảnh giác.
Trong mọi tình huống, tất cả vì an ninh quốc gia, vì sự bình yên của nhân dân.